Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, một nghị sĩ Quốc hội Ukraine cho hay cơ quan lập pháp nước này vừa bỏ phiếu thông qua dự luật về việc gia hạn 90 ngày tình trạng thiết quân luật, vốn dự kiến hết hạn vào ngày 16 tháng 11 tới.
Trong thời gian thiết quân luật, tất cả các hoạt động bầu cử tổng thống, quốc hội và địa phương sẽ đều không được phép tiến hành.
Trước đó, kỳ bầu cử Quốc hội tháng 10 tại Ukraine đã bị hủy bỏ. Với dự luật mới, cuộc bầu cử Tổng thống Ukraine dự kiến vào đầu năm sau cũng sẽ không thể diễn ra.
Bên cạnh đó, Quốc hội Ukraine cũng thông qua dự luật về việc gia hạn lệnh tổng động viên đến ngày 14 tháng 2 năm sau.
Trong thời gian này, tất cả công dân Ukraine trong độ tuổi từ 18 đến 60 đều có thể được gọi tham gia nghĩa vụ quân sự.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã công bố tình trạng thiết quân luật vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái, sau khi xảy ra cuộc xung đột với Nga.
Từ đó đến nay, tình trạng thiết quân luật đã được gia hạn 9 lần.
Trong một diễn biến khác, Ủy ban châu Âu EC đã khuyến nghị Liên minh châu Âu EU bắt đầu các cuộc đàm phán chính thức về tư cách thành viên với Ukraine.
EC đánh giá Ukraine đã hoàn thành 90% các cải cách theo yêu cầu của EU và các cuộc đàm phán sẽ chính thức được tiến hành sau khi Kiev chấp nhận một số điều kiện còn lại.